Trong đêm nay và sáng ngày mai, cả hai hình thế này tiếp tục song hành ở miền Bắc.
Vì thế mà Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông.
Thậm chí là ở khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang, Quảng Ninh và cả Hải Phòng.
Vẫn có những điểm mưa vừa mưa to.
Đến trưa và chiều mai gió Tây suy yếu, những cơn mưa rông ở miền Bắc giảm dần.
Nhưng tình trạng nhiều mây, nắng yếu vẫn còn duy trì.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày mai Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Gió đông nam của khối không khí biển và đới gió tây cũng tác động đến thời tiết của khu vực Thanh Hóa.
Và phần phía bắc của Nghệ An, khiến cho khu vực này trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Cũng có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ chỉ khoảng từ 31 đến 32 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến tận Bình Thuận thì đêm không mưa.
Ngày trời nắng giáo, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 34 độ.
Cục bộ một vài nơi nhiệt độ còn cao trên 35 độ khiến cho trời nóng về trưa và chiều.
Ở phía Nam, rãnh thấp xích đạo tiếp tục là hình thế chính chi phối thời tiết khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Trong đêm nay nó vẫn duy trì diện mưa rải rác ở phần phía nam của Tây Nguyên.
Sang đến ngày mai, khoảng thời gian sáng và trưa, Tây Nguyên và Nam Bộ giảm mưa, trời có nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng 29 ba mươi một độ.
Còn tại các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Đến chiều và tối mai, hai khu vực này sẽ có mưa rào và rông nhiều nơi trở lại.
Khu vực phía nam của Tây Nguyên, các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng và các tỉnh Tây Ninh, Bình Phước.
Cũng như là cả Đồng Nai sẽ là những nơi có khả năng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trên biển ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông bắc đến đông với cường độ cấp 3 đến cấp 4.
Khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác về chiều và tối, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Gió giật mạnh trong cơn rông.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.